Thưa quý vị và các bạn, mới đây Liên hoan các ban nhạc toàn quốc năm 2019 đã được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Liên hoan do Cục Nghệ thuật Biểu diễn, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Hội Nhạc sĩ Việt Nam tổ chức.
Liên hoan được tổ chức trở lại với hy vọng sẽ dần hồi phục lại các phong trào của các ban nhạc, dàn nhạc trên cả nước.
Và trước khi đến với chương trình này, mời quý vị khán giả cùng theo dõi các hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật đã diễn ra trong tuần qua.
Mới đây, Liên hoan nghệ thuật Crossing Over 2019 lần thứ ba với chủ đề Cội rễ đã được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội.
Với nhiều hoạt động giao lưu nghệ thuật múa trong nước và quốc tế.
Mở màn cho liên hoan lần này tại Hà Nội, vở múa đương đại mang tên Ngưỡng cửa lãng quên của biên đạo múa người Pháp gốc Việt.
Đã mang đến cho khán giả những cung bậc cảm xúc đặc biệt.
Ba vũ công người Pháp và hai vũ công Việt Nam, dù là lần đầu kết hợp cùng nhau trong vở diễn này.
Nhưng bằng ngôn ngữ hình thể và bằng những dung cảm chung đã kể cho công chúng nghe về mối liên hệ gắn bó của chúng ta.
Với ký ức và nguồn cội, hầu như không sử dụng âm nhạc, vở diễn tận dụng tối đa ngôn ngữ hình thể và khéo léo kết hợp với các hiệu ứng sân khấu.
Đã đem tới cho khán giả tại sân khấu của Trung tâm Văn hóa Pháp một đêm nghệ thuật ngập tràn ký ức.
Triển lãm giới thiệu 60 tranh cổ động lớn được tuyển chọn từ 285 tác phẩm của các họa sĩ trên toàn quốc.
Đã khắc họa rõ nét cuộc sống, chiến đấu anh dũng của bộ đội.
Và những gian khó ác liệt trên đường Trường Sơn năm xưa để chi viện sức người sức của cho chiến trường miền Nam.
Góp phần giải phóng miền Nam thống nhất Tổ quốc.
Triển lãm nhằm tuyên truyền sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân về truyền thống yêu nước, ý chí độc lập tự cường.
Vượt qua mọi khó khăn của quân và dân ta, dưới sự lãnh đạo của Đảng, làm nên con đường huyền thoại, đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Nhà báo, nhà thơ.
Nguyễn Hồng Vinh là một người say mê với thơ ca. Ông đã cho ra đời nhiều tập thơ gây ấn tượng đối với độc giả.
Tiểu mục tác phẩm mới tuần này xin giới thiệu đến quý vị khán giả tập thơ mới nhất của ông vừa được nhà xuất bản Văn học phát hành với tên gọi Xanh Mãi.
Cái tên Xanh Mãi của tập thơ dường như cũng đã nói lên tâm hồn của nhà thơ, nhà báo Hồng Vinh.
Một tâm hồn thơ trẻ trung, đằm thắm, từng nếm trải mọi cung bậc gian truân.
Nhưng vẫn giữ được cho mình những cảm xúc hồn nhiên.
Yêu đời, yêu con người, tự tin như vốn đã là như thế trong suốt cuộc đời ông.
Liên tiếp từ năm 2010 đến nay, ông đã xuất bản 8 tập thơ với chủ đề chính là tình yêu quê hương.
Đất nước, con người và những nỗi niềm nhân sinh, thế sự.
Và Xanh Mãi tiếp tục là một tập thơ như thế.
Tôi đọc chọn cái tiêu đề Xanh Mãi để làm tên cho tập thơ này đó.
Đây cũng là một sự gửi gắm của tôi.
Thì tôi muốn gửi gắm vào đây để nói rằng đó.
Mặc dù cuộc sống của chúng ta còn đang bề bộn nhiều gian khó.
Cuộc chiến chống tham nhũng quan liêu.
Tuy đã đạt kết quả bước đầu nhưng vẫn còn nhiều cam go.
Và cái thiên nhiên của chúng ta ngày một.
Do biến đổi khí hậu ngày một dữ dằn hơn.
Con người đang phải gồng mình trước những hiểm họa thiên tai.
Nhưng với tình yêu thiên nhiên.
Tình yêu con người thì lòng chúng ta vẫn xanh mãi.
Tình tin yêu vẫn xanh mãi.
Tập thơ gồm 54 bài thơ.
Đó là sự tri ân của tác giả đối với cuộc đời.
Với quê hương, đồng bào, đồng chí, gia đình và những người thân yêu.
Dường như chất thép và chất tình trong con người của một nhà báo.
Một nhà thơ đã khiến cho từng bài thơ hòa quyện nhuần nhuyễn.
Tạo nên hiệu ứng tích cực trong lòng bạn đọc.
Bởi trong ông là nhịp đập của trái tim luôn tìm được ý nghĩa cuộc đời.
Ý nghĩa công việc mình làm.
Giặt rào cảm hứng cho từng tứ thơ mình viết.
Nhịp đập ấy luôn đồng cảm với nhịp đập trái tim đồng chí, đồng nghiệp.
Xanh Mãi là tập thơ thứ 8 của nhà thơ, nhà báo Hồng Vinh.
Và nếu như những tập thơ đầu còn hồn nhiên.
Và đằm thắm cái tình yêu đối với cuộc.
Tên của nó là Xanh Mãi nhưng mà tôi thấy đã có độ chín.
Nhà thơ Hồng Vinh ở cái tập thơ này đã đằm thắm hơn.
Với những cái tình cảm đối với cuộc đời.
Và chín hơn cả đạo lẫn đời.
Và đặc biệt cái tứ xanh mãi tôi cũng rất thích.
Khi mà nhà thơ viết về tri thức cũng là xanh.
Khi nhà thơ viết về thầy giáo của mình.
Giáo sư Phan Hữu Dật nguyên là trưởng khoa lịch sử của Đại học Tổng hợp.
Tức là đậu xanh mãi.
Tri thức, tâm luôn sáng thắng.
Qua tập thơ này thì tôi cũng muốn chúc nhà thơ Hồng Vinh.
Dồi dào sức khỏe, dồi dào sức sáng tạo.
Và có những câu thơ xanh mãi như anh đã viết.
Có thể nói tập thơ Xanh Mãi như một mảng ký ức không thể nào quên của tác giả.
Đó là những kỷ niệm về thời ấu thơ.
Những ký ức về thời thanh niên hào hùng, sôi nổi.
Hay những ngày tháng quên mình trên mặt trận.
Để viết nên những trang báo để đời.
Tất cả những điều ấy.
Đã được nhà báo, nhà thơ Nguyễn Hồng Vinh.
Gửi gắm vào tập thơ thứ 8 này của ông.
Mới đây, Liên hoan các ban nhạc toàn quốc.
Đã được tổ chức tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ.
Thành phố Hà Nội.
Đã 27 năm kể từ năm 2012.
Liên hoan các ban nhạc toàn quốc được tổ chức trở lại.
Thu hút sự quan tâm của đông đảo công chúng yêu âm nhạc.
Cũng như những người làm chuyên môn.
Trở lại sau 27 năm vắng bóng.
Liên hoan các ban nhạc toàn quốc.
Có sự góp mặt của 10 ban nhạc đại diện.
Cho các đơn vị nghệ thuật ca mối nhạc công lập.
và ngoài công lập trên toàn quốc.
Trong đó phải kể đến những cái tên như.
Gombank, Vietbank, Yellow Star.
Minh Ước và những người bạn.
Hiện nay trong cái hành lang tổ chức các liên hoan.
Các cuộc thi thì đã có.
Dàn nhạc dân tộc độc tấu các nhạc cụ dân tộc có rồi.
Thi về độc tấu, hòa tấu các nhạc cụ thính phòng, giao hưởng có rồi.
và như vậy là hoàn toàn thiếu vắng cho
Cái sân chơi nhạc nhẹ này.
Nó có rất nhiều phong cách.
Nếu như mình tổ chức đa dạng ngay thì sợ là.
Mình sẽ không ôm được, ví dụ có phong cách.
Blue phong cách nhạc jazz, nhạc pop rock hoặc là country.
Rất nhiều thứ. Nhưng mà lần này chúng tôi tập trung vào hai cái chính.
Đó là pop rock.
Vì vậy thì tất cả những ban mà có tiêu chí phù hợp.
Thì mới tham gia ở đây.
Chứ không phải đất nước chúng ta chỉ có bằng này.
Và hy vọng là sẽ có đợt sau chúng tôi sẽ có thể đưa ra.
Một cái chuyên đề chuyên nhạc jazz.
Hoặc là chuyên về nhạc đồng quê chẳng hạn thế.
Hội đồng nghệ thuật của liên hoan là các nghệ sĩ.
Uy tín, tài năng, nhiều kinh nghiệm.
Trong lĩnh vực âm nhạc do chính Bộ trưởng.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch quyết định.
Như nhạc sĩ Đức Trịnh, ca sĩ Tấn Minh.
Nhạc sĩ Hồ Hoài Anh.
Ai cũng nhìn thấy rằng là.
Thị trường âm nhạc trong những năm gần đây.
Thì cái sự xuất hiện của các cái ban nhạc nó.
Nó gần như là không có.
Ban nhạc ở đây đúng nghĩa là.
Các thành viên là có chơi nhạc cụ và có hát.
Đây nó cũng sẽ là một cái sân chơi mà.
Tất cả những cái bạn.
Những cái thành viên mà chơi nhạc nghiêm túc.
Để các bạn ấy thể hiện mình.
Liên hoan mở màn.
Bằng màn biểu diễn hứng khởi.
Và đầy ấn tượng của ban nhạc Minh Ước và những người bạn.
Qua năm tiết mục Let's Go to the Park.
Người trong gương.
Leras số 5, Mắt đêm và Du em.
Thành lập tháng 10 năm 2007.
Ban nhạc hiện tại có 9 thành viên, hiện đang sinh sống.
Hoạt động âm nhạc tại Hà Nội.
Sau 27 năm, những con người thầm lặng.
Đứng sau hào quang và góp phần không nhỏ.
Cho sự thăng hoa trong các tác phẩm.
Của các ca sĩ này lại được là chính mình.
Được thể hiện chất riêng của người nghệ sĩ.
Biểu diễn cùng loại nhạc cụ.
Mà mình đã theo đuổi.
hãy xem phim này và hãy đăng kí kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé

và tham dự
ngoài ra có sử dụng
Lưu, học hỏi.
với cuộc thi này

Trước khi đến với chương trình, nhóm đã trải qua hai cuộc thi và cũng đã có những cái sự chuẩn bị rất là tốt và kỹ cho tất cả những cái bài hát của nhóm tự sáng tác.
Thực sự thì tất cả những nhóm tham dự năm nay thì rất là mạnh.
Mỗi một ban nhạc đã mang đến liên hoan những sắc màu âm nhạc riêng có của mình, đem lại những cung bậc cảm xúc đa dạng cho hội đồng nghệ thuật và khán giả.
Điều rõ nét nhất có thể nhận thấy qua liên hoan, các ban nhạc đã thể hiện trọn vẹn niềm yêu, say mê nghề, dày công luyện tập và đầy sức sáng tạo để có được những màn biểu diễn vô cùng thăng hoa, sôi động và hấp dẫn ngay trên sân khấu, mang một luồng gió mới đến cho âm nhạc Việt Nam.